Thưa quý vị, tiếp tục thông tin về kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15 vào sáng ngày hôm nay.
Quốc hội đã tiến hành đợt họp thứ hai của kỳ họp này.
Trong ngày hôm nay thì Quốc hội đã tập trung thảo luận về tình hình kinh tế xã hội năm 2021.
Dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn hai mươi.
Báo cáo về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tại nghị trường thì nhiều đại biểu đề nghị xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trong công tác phòng chống dịch thời gian qua.
Đặc biệt là trong lĩnh vực y tế. Cùng với đó là việc nâng cao hiệu quả năng lực của hệ thống y tế trong thời gian tới.
Tại nghị trường, nhiều ý kiến khẳng định cho đến thời điểm này, dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước.
Sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị và sự đồng lòng của nhân dân.
Chúng ta đã cơ bản kiểm soát đợt dịch bùng phát thứ tư, một đại dịch chưa từng có trong lịch sử.
Các biện pháp phòng chống dịch của chúng ta thời gian qua mặc dù có việc chưa từng có trong tiền lệ.
Vừa làm vừa rút kinh nghiệm nhưng là hợp lý, phù hợp cho từng giai đoạn, đảm bảo yêu cầu chung.
Với những nỗ lực cố gắng vượt bậc, có sự đồng lòng, nhất trí của người dân.
Đã giúp cho nhiều địa phương chuyển sang trạng thái bình thường mới.
Nhiều ý kiến ghi nhận, đánh giá cao những nỗ lực của các lực lượng y tế, quân đội, nhân dân, công an nhân dân trên tuyến đầu chống dịch.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cũng đã đề cập một số hạn chế liên quan đến việc thực thi công vụ trong công tác phòng chống dịch. Tiến hành mà có cán bộ sai phạm phải xử lý nghiêm, phẩy 91% thôi. Năm nay tôi e rằng rất là khó. Tại một số thời điểm, vì quá lo lắng cho địa phương mình, có nơi đã đặt ra những yêu cầu cao hơn, vượt quá mức cần thiết, gây ra nhiều khó khăn, tạo bức xúc cho người dân và doanh nghiệp, như đặt ra những giấy tờ không phù hợp để đi qua các chốt kiểm soát, chưa tạo điều kiện cho người dân từ các thành phố lớn, khu công nghiệp được về quê tránh dịch. Thứ hai, trong khi lãnh đạo chính
Nhưng một bộ phận cán bộ cơ sở còn lơ là, chưa sâu sát, còn chủ quan, bị động trong phòng chống dịch.
Đây có thể là căn bệnh trầm kha ở một số nơi, nhưng đến thời kỳ dịch bệnh thì càng bộc lộ rõ hơn. Qua cái đại dịch cũng bộc lộ ra cái chất lượng yếu kém của bộ phận cán bộ chủ chốt ở một số nơi, như là một vài ý kiến đã nêu. Từ nhận thức đến hành vi không chuẩn về pháp luật, dẫn đến ứng xử không đúng.
Không đúng về pháp luật, vừa không đúng về đạo lý với nhân dân.
Tôi đề nghị chính phủ, cấp ủy chính quyền một số địa phương mà có cán bộ sai phạm phải xử lý nghiêm, xử lý cho dân biết chúng ta nghiêm.
Bên cạnh những hạn chế bất cập trong công tác phòng chống dịch nói chung, đối với lĩnh vực y tế.
Nhiều đại biểu cũng nhận định đã và đang có những bất cập, tồn tại cần sớm khắc phục để thực sự sống chung với dịch bệnh. Thứ nhất, chúng ta phải.
Cái thực trạng y tế cơ sở của chúng ta, hệ thống y tế cơ sở.
Cái thứ hai là về cái vấn đề hệ thống điều trị.
Cái vấn đề nó hết sức quan trọng đó chính là cái thay đổi về mặt quan điểm.
Thế thì chúng ta phải làm sao để tạo điều kiện cho các nhân viên y tế, đặc biệt cho các cán bộ quản lý.
Thì có cái cơ hội, có cái môi trường để phát triển về y đức.
Chứ không phải là sau đó lúc xảy ra chuyện thì chúng ta là sử dụng các cái biện pháp hành chính và các cái thủ tục.
Tố tụng hình sự.
Tại nghị trường, nhiều ý kiến cho rằng cùng với việc xử lý nghiêm sai phạm.
Cần phải khẩn trương hoàn thiện hành lang pháp lý trong công tác quản lý, điều hành hệ thống y tế.
Nhất là điều hành bệnh viện công để không chỉ nâng cao năng lực ngành y tế, bảo đảm điều trị.
Chăm sóc sức khỏe người dân mà còn ngăn ngừa hiệu quả những hành vi vi phạm, tiêu cực trong ngành y tế.
Thưa quý vị, Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh là hai địa phương được Bộ Công an đặt mục tiêu.
ngay trong tháng mười một này thì phải hoàn thành
Hoàn thành việc thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip điện tử cho toàn bộ công dân đủ điều kiện.
Từ đủ 14 tuổi trở lên đang cư trú trên địa bàn thành phố với dự kiến là khoảng 5 triệu hồ sơ.
Đặc biệt trong bối cảnh tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp như hiện nay.
Thì việc đáp ứng các yêu cầu thích ứng trong quá trình thu nhận cũng gặp không ít khó khăn.
Hiện công an hai địa phương này thì đang nỗ lực triển khai đồng bộ nhiều giải pháp.
Với quyết tâm phấn đấu hoàn thành chỉ tiêu thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân đề ra.
Sau 5 tháng tạm ngưng hoạt động thu nhận hồ sơ căn cước công dân gắn chip do tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Đến nay, Công an thành phố Hồ Chí Minh mở đợt hai cao điểm cấp căn cước công dân.
Trong đợt một, mỗi ngày, tổ cấp căn cước công dân công an phường tại đây thu nhận trên 300 hồ sơ.
Tuy nhiên trong đợt này, việc đảm bảo tuyệt đối nguyên tắc 5K cũng đã ảnh hưởng tới công tác thu nhận.
Nhiều biện pháp đã được lực lượng cơ sở triển khai, trong đó quan trọng nhất là làm tốt công tác điều tra cơ bản.
Thống kê số lượng người chưa làm căn cước công dân gắn chip trên địa bàn. Sau thời gian giãn cách xã hội thì người dân trên địa bàn phường vẫn còn tâm lý là e ngại khi mà đến để mà được cấp căn cước công dân.
Thì công an phường cũng đã thực hiện tuyên truyền qua Zalo hay cảnh sát khu vực trực tiếp xuống để mà tiến hành mời người dân theo từng khung giờ, mỗi khung giờ là bao nhiêu người cụ thể, vẫn đảm bảo hoàn thành chỉ tiêu nhưng vẫn phải an toàn khi thực hiện cấp căn cước công dân trên địa bàn.
Thống kê thành phố Hồ Chí Minh có khoảng 5,6 triệu hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip.
Trong đợt 1 đã thu nhận được trên 2,6 triệu hồ sơ.
Như vậy, theo chỉ tiêu được giao thì số lượng này thành phố Hồ Chí Minh cần phải thu nhận trong đợt này còn gần 3 triệu.
Hiện các tổ cấp căn cước công dân lưu động đã được thành lập nhằm đẩy nhanh tiến độ thu nhận này.
Chúng tôi đã đề xuất huy động cán bộ chiến sĩ của các phòng nghiệp vụ.
Công an thành phố tăng cường đảm bảo là đủ cái nhân lực trên cái thành lập các tổ cấp căn cước công dân.
Và trong quá trình thực hiện thì cũng có sự hỗ trợ của cục C6.
Đặc biệt là cục C6 thành lập một cái tổ kỹ thuật chuyên môn để hỗ trợ Thành phố Hồ Chí Minh.
Tháo gỡ nhanh tất cả những cái vấn đề vướng trong quá trình cấp phát.
Còn tại Hà Nội, tính đến thời điểm này đã thu nhận trên 5 triệu hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip.
Và còn khoảng gần 1 triệu công dân cần phải thu nhận.
Trên cơ sở chủ động rà soát.
Công dân đến làm căn cước công dân đều có giấy hẹn cụ thể theo khung giờ.
Tránh tình trạng tập trung đông hoặc phải chờ đợi.
Đồng thời, công an thành phố cũng chọn lọc những cán bộ có kỹ năng tốt.
Trong đợt cao điểm thu nhận trước đây nhằm đảm bảo chất lượng dữ liệu thu nhận.
Công an thành phố đã xây dựng kế hoạch chi tiết để tổ chức thực hiện.
Trong đó giao nhiệm vụ cụ thể cho lực lượng công an các cấp bố trí thời gian thu nhận dữ liệu.
Lưu động tại các trụ sở công an cấp xã, phường, thị trấn.
Đồng thời theo kế hoạch, các điểm thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Sẽ thực hiện tiếp nhận hồ sơ tất cả các ngày trong tuần và hàng ngày từ 7 giờ đến 22 giờ. Chúng tôi đã hoàn thành được.
Cái mốc là 50 triệu thẻ căn cước công dân để trả đến tay người dân. Trong cái thời gian tới thì chúng tôi một là sẽ tiếp tục thu nhận và cấp căn cước công dân phủ kín đối với lại 63 tỉnh và đẩy mạnh các cái ứng dụng của cái thẻ căn cước công dân đối với lại các cái tiện ích đi lại của nhân dân, cũng như là đây là một cái nền tảng đặc biệt quan trọng để xây dựng cái chính phủ điện tử. Hiện Công an thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đề nghị tất cả các công dân.
Đủ từ 14 tuổi trở lên, đang cư trú làm việc trên địa bàn, tích cực hưởng ứng và phối hợp.
Giúp đỡ lực lượng công an đảm bảo tiến độ thu nhận hồ sơ căn cước công dân.
Bộ Công an cho biết đến nay cũng đã chủ động.
Bố trí vật tư, nhân lực, hoàn thành việc in và trả thẻ cho công dân trong thời gian ngắn nhất.
Không để xảy ra tình trạng chậm trả thẻ như trước đây.